Thế mà trên thế giới đã có bao nhiêu nghệ sĩ luôn chọn giải đất hình chữ S để trở thành quê hương thứ hai và luôn gắn bó.
Ấn tượng trong mắt bạn bè quốc tế chính là nụ cười thật hồn hậu luôn thường trực trên gương mặt của mỗi người dân Việt Nam.
Đó là nụ cười của sự thân thiện, của tình yêu và mong muốn hạnh phúc giản đơn nhưng thật giàu ý nghĩa.
Vì lẽ đó, cuộc thi ảnh vẻ đẹp Việt Nam với chủ đề Nụ cười Việt Nam.
Mong muốn gửi tới quý vị khán giả những khoảnh khắc thật tươi mới, đầy thú vị của con người Việt Nam trên khắp mọi miền Tổ quốc.
Thông qua ống kính máy ảnh của các nhiếp ảnh gia chuyên và không chuyên.
Và như thường lệ, người bạn sẽ đồng hành cùng tôi trong chương trình ngày hôm nay là biên tập viên Hồng Phúc.
Xin được cảm ơn anh Minh Anh.
Thưa quý vị, khi xem những tác phẩm dự thi của lần này thì những niềm vui trong lòng tôi được nhân lên rất là nhiều lần.
Và như thường lệ thì ngay sau đây, để bắt đầu chương trình, tôi xin phép được giới thiệu các thành viên trong ban giám khảo.
Xin trân trọng giới thiệu nhà báo, nghệ sĩ nhiếp ảnh Vũ Anh Tuấn, Phó phòng ảnh báo Nhân dân.
Nhà lý luận phê bình nhiếp ảnh Vũ Huyến.
Nhà báo Việt Văn đến từ báo Lao động.
Một lần nữa xin được cảm ơn ban giám khảo đã có mặt trong chương trình của chúng tôi ngày hôm nay.
Ngay sau khi chương trình tháng 8 phát sóng, ekip của chương trình đã kịp có mặt tại mảnh đất anh hùng Hà Tĩnh tìm gặp tác giả Lê Anh Thi.
Chung vui với anh.
Và các bạn của mình trong câu lạc bộ nhiếp ảnh Hà Tĩnh. Chia sẻ với chúng tôi, Ra khơi chính là một trong những tác phẩm mà tác giả Lê Anh Thi ưng ý nhất.
Sau đây xin mời quý vị cùng hướng lên màn hình gặp gỡ nhiếp ảnh gia Lê Anh Thi để cùng tìm hiểu thêm về tác phẩm đã đoạt giải nhất của Vẻ đẹp Việt Nam với chủ đề Sắc màu thiên nhiên Việt Nam.
Hà Tĩnh, mảnh đất miền Trung anh hùng đón ekip chúng tôi với thật nhiều nắng gió.
Dường như cây nắng và gió nơi đây đã tạo nên vẻ đẹp, sự.
Kiên cường và rắn giỏi của những người con nơi sông La núi Hồng này.
Và Hà Tĩnh cũng chính là quê hương của nhiếp ảnh gia Lê Anh Thi, tác giả đã đoạt giải nhất trong cuộc thi ảnh vẻ đẹp Việt Nam số tháng 8 với chủ đề Sắc màu thiên nhiên Việt Nam.
Là một nhà báo trưởng thành trong môi trường quân đội, bởi vậy mà nhiếp ảnh gia Lê Anh Thi đã có cơ hội tiếp xúc với nhiếp ảnh từ lâu.
Nhưng phải đến năm 2000, anh mới bắt đầu đi sâu vào sáng tác ảnh nghệ thuật.
Có thể nói những khoảnh khắc của cuộc sống, của thiên nhiên.
Đã được anh lưu lại bằng máy ảnh với tất cả tình yêu anh dành cho quê mẹ. Tôi trưởng thành từ một người làm báo và bây giờ hiện nay đang làm cho báo Cựu chiến binh Việt.
Tôi nghĩ là giữa làm báo và làm ảnh nghệ thuật nó cũng có những ảnh báo chí và ảnh nghệ thuật nó có những cái rất hay, hắn bổ trợ cho nhau, hỗ trợ cho nhau rất rất là ý nghĩa. Vì là một người làm báo cho nên tôi có điều kiện đi được nhiều nơi, đến được nhiều chỗ. Trong những cái cuộc đi như thế thì tôi cũng luôn luôn suy nghĩ là mình cần phải có một cái gì chắt lọc để đưa lên cái tấm ảnh qua ảnh báo chí rồi mình hoàn thành nhiệm vụ rồi.
Nhưng mà phải có một vài ba tấm ảnh để ghi lại cái dấu ấn của mình và có cái góc nhìn nghệ thuật.
Vì vậy cho nên tôi thấy là cuộc đời lên làm báo của tôi là cái ảnh báo chí nó rất có ý nghĩa trong hỗ trợ cho ảnh nghệ thuật.
Từng đứng trong hàng ngũ quân đội nên bên cạnh mảng đề tài về thiên nhiên, vẻ đẹp quê hương đất nước.
Lê Anh Thi còn hướng tới một hình ảnh rất đẹp khác của cuộc sống.
Đó là những người lính.
Đặc biệt là hình ảnh người chiến sĩ bộ đội Cụ Hồ trong cuộc sống đời thường.
Trong các tác phẩm của anh, có thể dễ thấy hình ảnh người chiến sĩ trong không gian thiên nhiên, được đất mẹ bảo vệ, chở che.
Tâm niệm của trong đời tôi đi làm ảnh nghệ thuật thì tôi chỉ đắm sâu vào cái chủ đề của người lính.
Nhất là những người lính đã trở về cuộc sống đời thường.
Và thứ hai nữa là cái nội dung một cái mảng tri ân đồng đội, đi tìm mộ liệt sĩ.
Đó là những cái mà trong cuộc đời cầm máy của tôi muốn hướng tới.
Và cũng vì vậy cho nên cũng có những cái mà trong cái cơ duyên của tôi ấy.
Thì trong quá trình mình đi tìm những cái đẹp như vậy.
Thì lại có một cái cơ duyên là được những tấm ảnh vinh danh và trao thưởng về biển cả.
Thì đấy là một cái chủ đề rất là hay nhưng mà cũng rất là bao la rộng lớn.
Biển Thiên Cầm xôn xao mùa nắng. Bãi biển Thiên Cầm cũng chính là một trong những niềm tự hào của người Hà Tĩnh với bờ cát dài và nước biển xanh trong.
Lê Anh Thi cũng vậy, anh thể hiện tình yêu bằng chính các tác phẩm ảnh của mình và biển cũng giúp nâng đỡ cho những sáng tạo của anh.
Anh chia sẻ, có lẽ được biển Thiên Cầm yêu thương mà nhiều tác phẩm đoạt giải đã được chụp tại bãi biển Thiên Cầm này.
Tác phẩm Ra Khơi cũng nằm trong số đó.

Tôi cũng nhận nhiệm vụ là đi chụp ảnh một cách bình thường để đưa tin thôi.
Nhưng mà vào đây thì cũng không biết được cái kế hoạch nội dung của họ làm như thế nào.
Sau đấy thì chúng tôi là những người đi làm báo cho nên là nhanh chóng chiếm lĩnh một cái vị trí rất là cao ở trên một cái khách sạn sông La ấy.
Tầng 5, tầng 6 gì đấy.
Thì không biết là cái cảnh nó diễn ra như thế nào.
Nhưng mà về sau thì thấy kết thúc meeting thì thấy có tiếng hú của còi của ấy.
Xong là bắt đầu thấy từng cái đoàn thuyền, bắt đầu là họ từ đâu họ đưa về rất là nhanh.
Thì từ trên cao nhìn thấy các đoàn thuyền như thế thì quá là mừng rồi.
Chúng tôi đã ghi lại được rất nhiều tấm hình trong cái đoàn thuyền diễu hành đi qua đấy.
Và khi họ đi qua đây thì họ cũng đi ra khơi luôn.
Cho nên đây là một cái.
Khoảnh khắc rất là đẹp.
Thì theo tôi thấy rằng là bức ảnh đấy rất là xứng đáng.
Nó đầy đủ hấp dẫn về môi trường biển đảo rất là trong lành.
Mà một cái khí thế của nhân dân vùng biển, tức là tập trung cho chuyến ra khơi bám biển để bảo vệ.
Nhằm để nâng cao đời sống kinh tế của nhân dân ở bãi biển Thiên Cầm.
Những ngày vừa qua, cơn bão số 10 Doksuri đổ bộ vào miền Trung gây ra những hậu quả nặng nề.
Thiên Cầm lại một lần nữa.
Phải hứng chịu những con sóng hung dữ.
Nhưng chắc chắn một điều.
Những người con kiên cường của mảnh đất Hà Tĩnh anh hùng này sẽ lại đứng dậy, vươn lên.
Và thiên cầm sẽ lại ca khúc ca dịu dàng của biển để những đoàn thuyền lại ra khơi.
Để những sáng tạo nghệ thuật sẽ lại dâng trào như những cánh buồm tiến ra biển lớn.
Cơn bão số 10 Doksuri vừa đi qua.
Để lại biết bao tổn thất cho giải đất miền Trung thân thương.
Nơi mà có Lê Anh Thi và những người bạn cầm máy của mình sinh sống.
Và chính tại nơi mà ekip chương trình tác nghiệp, bãi biển Thiên Cầm đẹp và thanh bình là thế.
Mà sau cơn bão đã trở nên tan hoang.
Nhiều người dân xã biển Cẩm Nhượng, huyện Cẩm Xuyên, tỉnh Hà Tĩnh đã trắng tay sau cơn bão số 10.
Quả thực xót xa.
Qua sóng của chương trình Cuộc thi ảnh vẻ đẹp Việt Nam trên kênh Truyền hình Nhân dân.
Chúng tôi muốn gửi tới quý vị và các bạn lời kêu gọi cùng chung tay giúp đỡ tới người dân vùng bão.
Một miếng khi đói bằng một gói khi no.
Mọi sự ủng hộ của quý vị, dù nhỏ hay lớn, đều thật sự rất có ý nghĩa.
Mọi đóng góp xin được gửi về địa chỉ chương trình Cuộc thi ảnh Vẻ đẹp Việt Nam.
Phòng Văn hóa, Trung tâm Truyền hình Nhân dân, Báo Nhân dân, số 71 Hàng Trống, quận Hoàn Kiếm, thành phố Hà Nội.
số điện thoại liên hệ hai trăm bốn mươi ba hai trăm sáu mươi sáu chín nghìn năm trăm linh tám
Xin phép được thay mặt cho chương trình.
Chúng tôi gửi tới nhiếp ảnh gia Lê Anh Thi và những người bạn của mình lời chúc sức khỏe an toàn.
Chúc các anh và bà con miền Trung sớm vượt qua những khó khăn, mất mát.
Luôn vững tay máy để làm đẹp thêm cho quê hương.
Tạm biệt tác giả Lê Anh Thi và miền đất Hà Tĩnh, chúng ta cùng quay trở lại với chương trình hôm nay.
Kết thúc thời hạn nhận ảnh, chúng tôi đã nhận được hơn 2.800 tác phẩm ảnh dự thi của gần 600 tác giả trong cả nước gửi về chương trình.
Rõ ràng nụ cười Việt Nam có lẽ là một đề tài rất hấp dẫn đối với các tay máy.
Để quý vị không phải chờ đợi lâu, tôi xin phép được giới thiệu các bước chấm và bình ảnh.
Cơ cấu giải thưởng sẽ có 3 giải ba, một giải nhì và một giải nhất.
Vòng 1 là vòng sơ khảo, các thành viên ban giám khảo chọn ra 15 tác phẩm từ hơn 2.800 tác phẩm tham gia dự thi.
Vòng thứ hai, sau khi phân tích, bình luận 15 tác phẩm lọt vào vòng sơ khảo.
Các thành viên trong ban giám khảo sẽ lựa chọn 3 bức ảnh đoạt giải ba, hai bức ảnh đề cử giải nhất, nhì.
Căn cứ kết quả nói trên, ban tổ chức sẽ công bố một giải nhất, một giải nhì và ba giải ba.
Từ 2.800 tác phẩm gửi về dự thi, ban giám khảo đã lựa chọn 15 bức ảnh xuất sắc lọt vào vòng bình chọn.
Tác phẩm số 1, Nụ cười Mù Cang Chải, tác giả Lê Ngọc Bích, Hà Nội.
Tác phẩm số 2, Hạnh phúc giản dị, tác giả Trần Việt Linh, Điện Biên.
Tác phẩm số 3, Tình biển, tác giả Trần Văn Yên, Nghệ An.
Tác phẩm số 4, Em bé Khmer ở Tịnh Biên, An Giang, tác giả Lương Thanh Hải, Nghệ An.
Tác phẩm số 5, Niềm vui chiến thắng, tác giả Bùi Việt Đức, Vĩnh Phúc.
Tác phẩm số 6, Vượt thời gian, tác giả Đinh Hữu Tuyền, Nam Định.
Tác phẩm số 7, Niềm vui người thợ máy cày, tác giả Nghiêm Phú Lâm, Hà Nội.
Tác phẩm số 8, Mùa vui, tác giả Nguyễn Chí Trinh, Hà Nội.
Tác phẩm số 9, Hồn nhiên, tác giả Trương Phát, Đồng Nai.
Tác phẩm số 10, Nụ cười tuổi thơ, tác giả Vũ Quang Ngọc, Hà Nội.
Tác phẩm số 11, Hồn nhiên, tác giả Phạm Quốc Hưng, Đồng Nai.
Tác phẩm số 12, Ánh mắt nụ cười, tác giả Trần Duy Tình, Bình Dương.
Tác phẩm số 13, Bên hiên nhà, tác giả Trần Việt Linh, Điện Biên.
Tác phẩm số 14, Trẻ thơ vùng cao, tác giả Văn Cả Quyết, Hải Dương.
Tác phẩm số 15, Nụ cười thôn dã, tác giả Hoàng Bích Nhung, thành phố Hồ Chí Minh.
Trước khi bước vào vòng 2 là vòng chọn ra các tác phẩm đoạt giải thì tôi xin phép được hỏi nhà phê bình lý luận nhiếp ảnh Vũ Huyến.
Theo ông thì nụ cười Việt Nam nên được các nhiếp ảnh gia hiểu và thể hiện như thế nào ạ?
Cái đề tài là một tài mà chúng tôi nghĩ là hấp dẫn và muốn là sẽ có rất nhiều những ảnh đẹp.
Cái tháng này nó lên hơn 2.000 ảnh đấy, tự nhiên đấy.
Ta có thể giải thích tại vì mỗi một tháng chúng ta có một chuyên đề riêng. Nhưng cái tháng này tự nhiên nó nhiều lên.
Là bởi vì ngay các tác giả khi chụp những chuyên đề các tháng khác ấy, cũng đều gặp những cái khuôn mặt người Việt Nam cười.
Nên tôi nói cái khuôn mặt người Việt Nam lạc quan, tươi cười, thân thiện, nó trở thành một cái nét có thể nói rất riêng.
Đặc trưng ạ.
Khá đặc trưng. Nhưng mà cái cười phải là cái cười thật sự từ trong lòng. Cái niềm vui thật sự.
Thì chúng tôi rất cần cái đó. Và phải nói là những cái ảnh chọn ra đây là những ảnh như thế.
Ở một cái cuộc thi như thế này thì với một cái đề.
Tài tương đối quen thuộc như vậy thì nhà lý luận phê bình Vũ Huyến kỳ vọng như thế nào về những cái nét mới, những cái nụ cười?
Nó mang lại những cái đáp ứng được những cái nhu cầu mà ông muốn tìm hiểu những cái mới.
Chúng tôi nói thật là chúng tôi cái cuộc này thì chúng tôi chấm khó đấy.
Khó ngay là bởi vì là một là số lượng ảnh nhiều.
Cái thứ hai là chọn lựa thế nào để cái 15 cái ảnh ấy nó đa dạng.
Bởi vì chọn một cái, nếu chỉ chọn một vài hình ảnh của một lớp người thôi.
Cho nên chúng ta cho rằng cái thành công mà cái mà cần cho một cuộc thi là một dàn những loại ảnh để cái nọ bổ sung cho nhau.
Bởi vì những khoảnh khắc mà chớp được cái niềm vui của một người khó mà đạt yêu cầu, nó là tiêu biểu cho một gì cả.
Cho nên trong nhiếp ảnh mà đòi hỏi nó tính biểu tượng cao quá rất khó.
Có rất nhiều những bức ảnh của các cháu rất là đẹp.
Nhưng không có lẽ chúng ta lại cứ đưa cả 15 ảnh của các cháu.
Thế còn ở nông thôn người ta cười như nào, anh bộ đội cười như nào, tất cả. Nhiều màu sắc.
Mà thật sự là toàn dân Việt Nam cười thì chúng tôi phải chọn làm sao tiêu biểu.
Thưa nhà báo Việt Văn, anh đánh giá tổng thể như thế nào về những cái nụ cười Việt Nam qua hơn 2.800 bức ảnh đó và 15 tác phẩm được đưa vào vòng chung kết?
Thực ra cái 15 tác phẩm này các bạn có thể thấy rằng nó rất là thể hiện những cái sự chọn lựa tiêu biểu của trong cái hơn 2.000 ảnh.
Thế thì những cái ảnh này nó thể hiện là có ảnh đen trắng, có ảnh màu, có ảnh có nụ cười công nhân nông dân, có những nụ cười miền núi, có những nụ cười đồng bằng.
Tức là khá đa dạng.
Người già, trẻ em, tất cả đều hết sức đa dạng.
Đối quan điểm của tôi, đôi khi cười chỉ là một cái hình ảnh báo động.
Trong niềm hoạt động nó toát lên nụ cười.
Một cái dáng vẻ tất cả vẫn là nụ cười Việt Nam.
Không nhất thiết phải là gương mặt.
Thì ở đây nó hơi về mô tả.
Đây nó hơi bị hiện thực quá.
Thiếu những nụ cười lạc quan của những người khuyết tật.
Những nụ cười vươn lên của những con người mà yếm thế trong xã hội.
Nhưng họ vươn lên bằng cái niềm tin của họ.
Họ tin rằng là chúng ta đều là con người cả.
Thiếu những cái nụ cười thành công của khoa học.
Phát minh khoa học thành công, của những thành tựu khoa học.
Những nụ cười của những cái thành quả lao động.
Của những cái chia sẻ.
Và chia sẻ với nhau.
Tôi thấy cảm giác những nụ cười chia sẻ là hơi hiếm.
Mà hay thiên về những nụ cười là một chân dung.
Hoặc là một nhóm người.
Nhưng mà nó không có sự chia sẻ theo kiểu kết nối.
Thì tôi nghĩ rằng là cái đấy là rất là khó.
Đòi hỏi rất là khó.
Bởi vì như nhà báo cũng đã nói là.
Nhà báo kỳ vọng có những bức ảnh về những cái.
Những cái mang tính biểu tượng nhiều hơn.
Thế nhưng ngay điều đó cũng đã hàm ý rằng là.
Có thể sẽ cần phải có sự sắp đặt nào đấy.
Mà điều đó thì cũng không phải đơn giản, đúng không ạ? Đúng rồi.
Chỉ có một tháng thôi để các tác phẩm.
Các tác giả gửi hơn 2.000 bức ảnh về.
Chúng ta đánh giá cao cái tinh thần tham gia đó.
Còn anh Vũ Anh Tuấn ạ?
Bản thân anh có cảm thấy hài lòng?
Với 2.800 bức ảnh gửi về không ạ?
Lần này chúng tôi cũng ngập trong tiếng cười.
Trên 2.000 bức ảnh của các tác giả gửi đến.
Để thấy được là cái chủ đề này.
Thực sự cũng hấp dẫn.
Và tôi nghĩ cái nụ cười Việt Nam.
Nó là cái thương hiệu đấy.
Bản thân tôi là thấy 15 tác phẩm ở đây.
Thì nó cũng đã toát lên được đầy đủ rồi.
Chúng ta đã có một cái bầu không khí.
Rất nhiều tiếng cười khi rõ ràng là.
Ban giám khảo cũng đã có những cái lựa chọn khó khăn.
Nhưng để đi đến 15 bức ảnh được vào chung kết.
Theo nhà lý luận phê bình nhiếp ảnh Vũ Huyến.
Ông ấn tượng như thế nào?
đối với những người
có thể nhận được những bức ảnh đó
Tổng thể thì ta thấy được và thích.
Nhưng khi cứ nhìn vào một ảnh.
Thì thật sự tôi vẫn thấy là.
Trong từng ảnh nó vẫn đều cứ thiếu một cái gì đó.
Tôi lấy ví dụ như là cái ảnh số.
7, cái ảnh chụp một cái anh.
Một cái người nông dân đang ở trên đồng.
Một cái không khí.
Nhưng mà ông rất là vui tươi.
Nhưng mà về mặt bố cục nó chưa tới.
Ông đứng vào giữa ảnh đằng sau.
Có một cái nhà mọc ở trên đầu kia.
Hay là một cái ảnh số 6 đây.
Một cái anh không biết là ở chỗ nhà.
Máy điện thế này, đằng trước là có một loạt những cái dàn rung.
Che vào mặt đấy chẳng hạn.
Hay là cái ảnh bà già đấy.
Một cái ảnh bà già số 12 đây.
Là một tác ảnh có cái lối chụp rất là tốt.
Nhưng mà cái nhân vật chính.
Lại hình như chiếm vị trí quá nhỏ.
Mà những nhân vật phụ quá nhiều.
Cái nhân vật phụ ở đằng sau.
Nó chỉ là bối cảnh thôi.
Để thấy những không khí.
Là tất cả mọi người ta đang vui tươi đang xem.
Thì là bị yếu.
Hay là cái ảnh ở trên cùng.
Cái ảnh số 4 đem một cảm xúc.
Thế nhưng mà cái bối cảnh xã hội.
Nó lại không có.
Những cái cháu kia.
Không biết nó đứng ở đâu.
Cái không khí cộng đồng.
Thì nó lại yếu.
Mặc dù nó rất chân cảm.
Hay là cái cháu bé trên cùng này.
Thì dí dỏm thật.
Cái ảnh số 1 trông nó buồn cười. Có phải nói.
Tức là mỗi một ảnh.
Nó đem đến cho tôi.
Một cái cảm xúc riêng.
Và cái điều đó.
Nó nằm ở đây.
Nhưng đòi hỏi.
Từng ảnh một thì quá.
Thấy nó vẫn chưa tới.
Cái ảnh số 3.
Cũng là cái ảnh cái không khí lao động thật.
Mấy người thu hoạch đá về.
Chỉ có một người cười thôi.
Thế nhưng mà cái ảnh ấy.
Nó đem một cái không khí.
Của một cái cảnh.
Chụp thật ở Việt Miệt.
Có người lại quay đi.
Nếu anh sắp xếp.
Thì người ta sẽ không quay đi.
Nhưng đây chụp thật.
Cười không nhất thiết.
Về những cái mặt.
Bởi vì nhiều khi chính.
Kết hợp giữa chân tay dáng điệu.
Nó tạo ra một niềm lạc quan.
Cho nên tôi thấy ở.
Mỗi ảnh ở đây.
Đều có những cái được.
Nó vào đây.
Nhưng mà thật sự.
Mà một ảnh để mà trọn vẹn.
Thì thật sự mà.
Riêng cá nhân tôi.
Chưa có ảnh nào.
Hoàn toàn thích được.
Còn đối với nhà nhiếp ảnh gia.
Nguyễn Anh Tuấn thì sao ạ?
Anh ấn tượng như thế nào?
đối với những cái bức ảnh
Được lựa chọn.
Vâng, 15 bức ảnh.
Và trong này thì.
Thực sự thú thực tôi cũng.
Chưa thấy cái nào.
Thực sự ấn tượng.
Cái nụ cười Việt Nam.
Thì có nhiều những tác phẩm.
Của những thế hệ trước.
Mà khiến cho chúng ta.
Còn nhớ mãi.
Cũng còn nhớ.
Rất nhiều bức ảnh.
Như Nụ cười chiến thắng.
Do nhà nhiếp ảnh.
Của Nhật Bản họ chụp.
Hay là những bức ảnh.
Của tác giả Đoàn Công Tính.
Vì chụp cái nụ cười.
Của chiến sĩ.
Ở thành cổ Quảng Trị.
Đấy là những bức ảnh.
Phải nói là.
Làm cho ta ám ảnh nữa.
Cũng có rất nhiều cái bức ảnh.
Chụp về cái nụ cười.
Của Việt Nam.
Mà phải nói.
Thực sự là đẹp.
Và ấn tượng.
Có những bức ảnh.
Mà không phải là.
Theo tính cơ học.
Ẩn chứa cái nụ cười.
Nó phải là.
Cái nỗi niềm.
Và những cái khoảnh khắc.
Nó cảm xúc.
Của cái nhân vật.
Thì nó cũng.
Cố gắng là.
Lựa chọn ra làm sao.
mười năm bức ảnh đấy
Tiêu biểu nhất.
Là những bức ảnh đấy.
Là những bức ảnh.
Thật là tự nhiên.
Vừa phần là.
Nó đa dạng.
Vừa cả lĩnh vực nữa.
Ví dụ như bức ảnh.
Cô bé số.
Rất là đáng yêu.
Cái số.
Là nụ cười.
Mà trông hoang dã.
Hay là nụ cười.
Của người công nhân.
Cái số 7.
Nếu mà ví dụ như.
Cái bối cảnh đằng sau.
Cánh đồng bạn ạ.
Đã cày bừa.
Nó vỡ tơi ra rồi.
Họ đã hoàn thành.
Cái nhiệm vụ của nó thì có khi là nội dung nó rất tốt.
Cái bức ảnh.
Mà cái số 11.
Là cái cô bé này.
Bê một cái rổ roi đấy, cái nụ cười ngoảnh đi.
Rằng nó chưa đầu tư lắm.
Tôi nói bức ảnh số 1.
Nhiếp ảnh Nụ cười Mù Cang Chải.
Là tôi cảm giác.
Khách du lịch đi ngang qua và chụp.
nụ cười đó không phải nụ cười đầu tư
Thì cái hình ảnh là hình nhanh.
Nhưng mà nó không đem lại.
Một cái gì đó.
Xem xong là quên.
Người ta không thú vị.
Về một câu chuyện nào đó.
Không thú vị.
Một cái background ở đó.
Vàng thấy đơn giản.
Nụ cười đơn giản.
Nụ cười số 4 tôi cũng hơi tiếc.
background vẫn không ấn tượng
Nó vẫn có cái gì đó nó.
Nó làm cho người ta.
Đáng lẽ tập trung cận hẳn vào khuôn mặt này.
Cắt toàn bộ đi.
Chỉ vào khuôn mặt thôi.
Thì tôi nói là về mặt tạo hình.
Là phải có cái tạo sinh mạnh mẽ nữa.
Với ảnh số 11.
Là một nụ cười là tít mắt.
Nhưng mà cái ảnh ấy là hơi.
Nó cảm giác hơi lạc hậu.
Chụp hơi cũ.
Không đem lại cái sự mới mẻ.
Chụp nhanh quá.
Tôi cảm giác là.
Những nhiếp ảnh chụp hơi bị nhanh.
Những cái bà già.
Ảnh số 12 là cái ảnh mà.
Cái người xem ấy.
Tôi thấy rằng cái không có điểm nhấn.
Thực ra nếu focus vào giữa.
Cái bà già giữa.
cũng không mạnh
Vì cái bài.
Cũng không có gì đặc biệt cả.
Cái nụ cười của ba má.
Việt Nam chúng ta xem rất nhiều rồi.
ví dụ của anh duy anh
tôi còn nhớ cái ảnh rất nổi tiếng là
Má chờ thằng út.
Thì là đẹp.
Thì lại cái nụ cười rất là.
Rất là đợi con.
Nhưng mà rất là lạc quan.
Nó có một gì đó.
Nó rất là hay.
Thì cái nụ cười ở đây.
Nó không, nó chỉ là cơ.
Hay quá nhỉ.
Cái tình huống cười.
Nhưng nó không đem lại.
Một cái bên trong.
Là mình sao động.
Thì tôi cần những cái sự sao động bên trong này.
Kể cả trẻ em.
Đều vẫn chỉ là nụ cười vui.
Nụ cười du lịch.
Tôi cũng đồng quan điểm với anh là.
Đúng là ít đầu tư.
Vì nhiều bức ảnh.
Mang tính chất là vui quá.
Các anh cũng còn nhớ.
Bức ảnh của tác giả.
Vũ Thị Tịnh.
Chụp bức ảnh Nụ cười mới.
Mà bị hở hàm ếch.
Mà được các bác sĩ.
Để mà tạo ra nụ cười.
Đấy là bức ảnh mà.
Nó không phải là cười.
khiến cho người ta xem
Người ta ám ảnh.
Những bức ảnh đây.
Thì nó cũng rất là lạc quan.
Nó không phải là.
Nhưng mà chúng tôi.
Rất mong muốn là có những bức ảnh.
Mà đằng sau.
Cái nụ cười đó.
Khiến cho người ta xem.
Người ta nhớ mãi. Đấy.
Thì tôi nghĩ là.
Nó hơi thiếu một chút.
Vừa cái ý của hai anh ấy.
Nhưng mà thế này.
Ta hiểu đầu tư.
Thì ta đều hiểu.
Đầu tư về thời gian.
Mà đầu tư đấy là.
Đầu tư cách nhìn.
Đầu tư tri thức.
Và đầu tư nghề nghiệp.
Cuối cùng thì.
Nhiếp ảnh nó vẫn là khoảnh khắc nó vô đấy.
Bởi vì nó có.
Trường hợp lại.
Anh càng đầu tư kỹ.
Thì cái ảnh có thể tròn trịa.
Nhưng nó lại mang tính biểu tượng.
Nó thiếu chất khoảnh khắc.
Đấy, cho nên bây giờ.
Vẫn là khoảnh khắc.
Vẫn là thật.
Nhưng ảnh thì sâu.
Thì đấy là cái điều chúng tôi ước muốn.
Tôi muốn hỏi.
Ba vị giám khảo.
Trao đổi thêm với những tác giả.
Nào đó trong các bức ảnh.
Mà các vị cảm thấy ấn tượng nhất.
Để trước khi đưa ra.
Cái quyết định của mình hay không ạ?
Nếu được thì kết nối cho tôi.
Xin với tác giả.
Của tác phẩm số 9. Tác phẩm số.
9.
Của chúng ta.
Là tác phẩm Hồn Nhiên.
Một cái con thuyền.
Tác giả Trương Phát.
Ở Đồng Nai.
Xin được mời.
Tổ kỹ thuật.
Liên lạc với.
Tác giả Trương Phát ạ.
Cho tôi hỏi.
Có phải đây số máy?
Của anh Trương Phát không ạ?
Phát đây ạ.
Thưa anh Phát là.
Chúng tôi là.
Thành viên của.
Ban giám khảo.
Của cuộc thi ảnh.
Trên truyền hình nhân dân.
Anh chia sẻ.
Với độc giả.
Về cái bức ảnh.
Về ba đứa trẻ.
Nó có cái nụ cười.
cái bức ảnh đó là
Cháu nó thấy các nhà nhiếp ảnh đến.
Và đặc biệt với các cháu thì mình có.
Đặt một tí không sao. Cho nên chính cái.
Khéo ấy. Lúc đầu thì.
Anh có ý tưởng, anh sắp xếp, nhưng trẻ con nó ngay một lúc nó trở về.
Nào mà khéo thì vẫn có thể chụp được.
Tấm ảnh lúc đầu thì có định sắp đặt, nhưng mà về sau nó vẫn tự nhiên. Lúc mà em chụp nó là tụi nó đang tắm thôi, ở dưới nước thôi. Vâng. Thế rồi đến khi tự nhiên tụi nó leo lên thì tụi nó ngồi chúm lại với nhau gì đó. Vâng, vâng. Vâng. Các cháu cười cho nên giám khảo cười theo. Dạ. Vâng, cảm ơn anh nhá. Dạ. Vâng, chúc sức khỏe anh. Dạ, dạ, em chào mấy anh ạ. Vâng. Vâng. Vâng, chúng ta đã vừa có những cuộc.

Chương trình ngày hôm nay. Như thường lệ thì xin mời biên tập.
Viên Hồng Phúc giúp tôi phát phiếu cho các thành viên trong ban giám khảo để chúng ta lựa chọn.

Giải nhất nhì, chúng ta sẽ cùng đến với tiểu mục.
Tổ chức chúng tôi đặc biệt chú ý tới bộ ảnh Chơi đùa với sắc màu của tác giả Phạm Văn Đức đến từ Hà Nội. Bộ ảnh.
lúc mà đi từ mấy anh
đưa qua bên bến bên đây
Sau bức ảnh kỳ này, chúng tôi mời quý vị và các bạn gặp gỡ nhiếp ảnh gia Phạm Văn Đức và cùng.
Tham dự vào một ngày hội đầy màu sắc và tràn ngập tiếng cười qua.
Phóng sự ngắn sau đây. Lấy cảm hứng từ lễ hội Holi tại Ấn Độ, đến nay.

Chạy sắc màu, hoạt động này đã nhanh chóng thu hút sự tham gia của hàng trăm bạn trẻ trên khắp cả nước. Đầu năm 2017, hoạt động của Color Me Run.
Đã được diễn ra tại trường tiểu học Hà Nội Academy. Đây cũng là bối.
Cảnh để bộ ảnh chơi đùa cùng sắc màu của nhiếp ảnh gia.
Nghiệp chính của nhiếp ảnh gia Phạm Văn Đức là phụ trách truyền thông đối ngoại của một.
Trường tiểu học. Tuy nhiên, với niềm đam mê môn nghệ thuật.
Nhiếp ảnh nên thật dễ hiểu khi đối tượng sáng tạo của anh chính là những em học sinh mà anh.
Còn là điều thuận lợi giúp anh tìm kiếm được vô vàn những nét đẹp.
Trong trẻo của trẻ nhỏ. Với anh, nụ.
Cười rạng ngời của.
Em học sinh luôn là điều thu hút mỗi khi.
Cầm máy. Bộ ảnh Chưa đủ sắc màu đấy là mình.
Chụp trong một cái lễ hội ở trường của mình thì tổ chức cái lễ hội chợ xuân.
Cho học sinh ngay khi dịp năm mới vừa vừa tới. Thì cái lễ hội xuân này thì bên mình tổ chức để dành.
từ nó nhảy xuống sông tấm
Tổ chức với hội chợ ra thì trong hội chợ đó thì các bạn ấy sẽ.
Bán tất cả những cái đồ trong hội chợ và toàn bộ số tiền đấy là bên trường mình dành cho công tác từ thiện.
Thì cái lễ hội chợ xuân đó năm nay thì.
Trường mình tổ chức với cái ý tưởng đấy là mang đến một cái sắc màu, nghĩa là một cái cuộc cuộc chạy sắc màu vui.

và đặc biệt với các cháu
Thức nhiếp ảnh, quan trọng nhất là tình yêu.
Mầm non tương lai đã giúp tác giả không mấy khó khăn khi lưu giữ được.
cho nên chính cái sắp đặt
Đấy là một cái thế hệ mới, thế hệ trẻ của Việt Nam đang rất là vô tư cũng như là đầy sự tự tin tham gia hội nhập vào một thế giới mới, một thế giới mà bây giờ nó.
Là mình tạm gọi một cái từ đấy là công dân toàn cầu. Thì mình muốn gửi gắm cái thông điệp đấy là các bạn học sinh.
Nam và là những chủ nhân tương lai sau này của đất nước. Các bạn ấy đang hội nhập bằng tất cả mọi thứ, văn hóa, kiến thức cũng như là cái sự tự tin của các bạn ấy. Thì mình nghĩ rằng bộ ảnh đấy.
Câu chuyện của nhiếp ảnh gia Phạm Văn Đức cùng tác phẩm Chơi đùa cùng màu sắc.
Như một lần nữa khẳng định cuộc sống.
Cũng như một đường chạy rực rỡ sắc màu. Vậy tại sao?
Chúng ta không cùng hòa với nó để trở nên năng động.
thì cái nhà như các bạn nào
Từ phiếu bình chọn của các thành viên trong ban giám.
Chúng tôi xin được công bố ba tác phẩm.
Đoạt giải ba. Đó là tác phẩm Hồn nhiên của tác.
Giả Trương Phát tại Đồng Nai. Tác phẩm đoạt giải ba thứ hai cũng là một tác phẩm đến từ Đồng Nai và cũng tên là Hồn Nhiên. Đó là tác phẩm Hồn Nhiên, tác giả Phạm Quốc Hưng đến từ Đồng Nai. Vâng, đó là một.
Ngẫu nhiên hết sức thú vị đúng không ạ? Chúng ta cũng.
Có một tác phẩm đoạt giải ba nữa là tác phẩm Trẻ thơ vùng.
lúc mà anh chụp đó
Từ Hải Dương. Vâng, thưa ban giám khảo, chúng ta đã có kết quả của.
Phẩm đoạt giải ba trong chương trình ngày hôm nay. Các vị ban giám khảo có thể chia sẻ cái sự lựa chọn này.
thế rồi đứa kia tự nhiên
Một cái tỉnh có phong trào nhiếp ảnh.
Rất là mạnh, đặc biệt trong độ khoảng 10 năm vừa rồi. Và cái thứ hai là.
chúng lại với nhau gì đó
Các cháu luôn luôn đưa những nụ cười.
Niềm vui đến cho những người lớn tuổi như chúng ta. Về kỹ thuật thì mỗi cái nó có một vẻ mà tôi cảm thấy.
vâng cảm ơn anh nha